Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Cộng hòa Cuba Yamila Pena Ojeda.
Chủ tịch Quốc hội đã nhắc lại chuyến thăm Việt Nam của Chủ tịch Fidel Castro vào đúng thời điểm chiến tranh ác liệt nhất.
Với câu nói rất nổi tiếng, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu mình và khẳng định gần 60 năm qua.
Thế giới đã thay đổi rất nhiều, nhưng tình cảm Việt Nam Cuba không bao giờ thay đổi.
Tiếp tục sát cánh, đồng hành trong công cuộc xây dựng, phát triển đất nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Việt Nam.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Cuba, khẳng định Quốc hội Việt Nam rất ủng hộ hai viện hợp tác với nhau.
Nhất là trong điều kiện Cuba vừa có hiến pháp mới thì việc tăng cường hợp tác, trao đổi kinh nghiệm hoạt động.
Trong việc thực hiện hiến pháp, bảo vệ hiến pháp là rất thiết thực.
Viện trưởng Yamila Pena Ojeda cũng cho biết Quốc hội Cuba đang rất tích cực triển khai thực hiện hiến pháp mới.
Cũng như đang triển khai xây dựng các văn bản pháp luật để cụ thể hóa hiến pháp mới.
Mong muốn hai bên sẽ hợp tác chặt chẽ hơn nữa và luôn hỗ trợ lẫn nhau trong công tác này.